Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Lộc Ninh điều tra làm rõ vụ đuối nước thương tâm xảy ra trên sông Bé khiến ba người tử vong.
Nạn nhân gồm Nguyễn Minh Đức 27 tuổi, Lâm Khang 10 tuổi cùng trú tại xã Lộc Quang, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Và Ngô Triệu Vi, 20 tuổi, trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối ngày 29 tháng 4, Đức, Vi và cháu Khang cùng hai người khác rủ nhau chèo thuyền ra sông Bé để đi bắt ốc.
Khi trèo ra được khoảng hơn 50 mét thì bất ngờ thuyền bị lật khiến mọi người cùng rơi xuống nước.
Hai người đi cùng nhóm Đức, Vi và Khanh, Khang đã nhanh trí bơi vào bờ, còn cả ba bị chìm xuống nước mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai phương án tìm kiếm nạn nhân. Hiện thi thể ba nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình mai táng.